Sau 5 năm tái khởi động, xuất khẩu lao động được xem như cánh đồng công nghiệp của tỉnh Đồng Tháp.
Ở đó không chỉ giải quyết cho hàng nghìn lao động vươn lên thoát nghèo, mỗi năm mang về cho tỉnh hàng trăm tỷ đồng.
Mà còn tạo nguồn nhân lực chất lượng cao để tiếp tục cống hiến xây dựng tại quê hương trong tương lai không xa.
Chị Lâm Thị Nhờ, ấp 3, xã Phú Ninh, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp là một trong những gia đình kinh doanh và sản xuất gỗ có quy mô khá lớn tại đây.
Tuy nhiên, cơ ngơi khang trang hiện nay của gia đình có phần đóng góp không nhỏ từ nguồn tiền mà con trai anh chị đi xuất khẩu lao động tại thị trường Nhật Bản gửi về.
Với chương trình cho vay vốn này, Đảng ủy, Ủy ban nhân dân và các tổ chức đoàn thể tại xã thường xuyên quan tâm thực hiện, đặc biệt là tiếp cận tuyên truyền đến từng hộ.
Với sự mạnh tay và quyết liệt trong hỗ trợ vốn vay đi xuất khẩu lao động, nhiều hộ nghèo tại tỉnh được tiếp cận một cách nhanh nhất nguồn vay này.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất đó là bảo toàn được nguồn vốn vay, làm sao để người lao động sau khi vay hoàn trả nguồn vốn đúng hạn và tích lũy cho bản thân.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
Trên các cái loa truyền thanh của xã thường xuyên mình tuyên truyền chấp hành pháp luật ở địa phương mình rất là tốt.
Cho nên là từ cái đó mang cái đó là một cái phẩm chất của người dân đây rồi.
Sau khi mà mình tác động về cái chính sách mình đi làm thuê làm mướn ở ngoài đó.
Mình cũng đã nói những cái vấn đề, cái điều kiện cỡ nước xả thải đó.
Người ta đó mình phải chấp nhận cái đó mình mới làm ăn được.
Hiện nay bà con cũng chấp hành rất là tốt.
Nói chung ở địa phương thì qua 5-6 năm nay làm thực hiện tác này thì chưa có em nào mà bỏ trốn ở tại cái nước sở tại ngoài.
Ngoài việc tích tụ được nguồn vốn mở rộng quy mô kinh doanh đối với nhiều em.
Việc quyết định vay vốn đi xuất khẩu lao động đã giúp cho bản thân em tích lũy được nhiều kiến thức.
Kinh nghiệm có giá trị khi kết thúc hợp đồng lao động về nước.
Em thấy là một lựa chọn là đúng đắn.
Dạ, thu lại thì cái vốn kinh nghiệm trau dồi tiếng Nhật của em.
Rồi một số vốn để em quay lại Việt Nam. Dạ.
Bố mẹ em thì có thể xây nên căn nhà như này.
Hoặc là đưa em số 4.
Để có thể buôn bán.
Đổi đời là điều không quá khi nói về nhiều hộ dân tham gia tiếp cận nguồn vốn vay tại Đồng Tháp.
Theo chị Phạm Thị Loan, Phó Chủ tịch Hội Phụ nữ xã Phú Đức.
Nếu không được tiếp cận chính sách hỗ trợ nguồn vốn vay đi xuất khẩu lao động từ ngân hàng chính sách.
Nhiều gia đình khó khăn không bao giờ được cho con đi lao động tại các thị trường nước ngoài.
Hiện tại trên địa bàn các xã có con đi xuất khẩu lao động từ nguồn vốn vay của ngân hàng chính sách.
Hầu hết có đời sống kinh tế khấm khá lên.

Từ đó mới vươn lên thoát nghèo. Xuất khẩu lao động thì cái chi phí nó đi rất là cao.
Thay vì mỗi một gia đình mà nếu mà hộ nghèo mà không vay tiền.
Bảo đảm thức ăn là không thể nào lo cho con em mình đi xuất khẩu nổi.
Từ ngày triển khai đến giờ thì huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện rất là quan tâm đối với chương trình này.
Bởi vì mình xác định khi mà cơ giới hóa nông nghiệp nông thôn thì cái lực lượng mà lao động nông nhàn ấy thì rất là nhiều.
Một cái con đường mà giúp cái kinh tế địa phương phát triển cũng như kinh tế hộ phát triển.
Chỉ có con đường tốt nhất là đưa đi lao động hợp tác với nước ngoài.
Trong 3 năm nay thì Tam Nông mình luôn luôn là cái huyện dẫn đầu của tỉnh.
Về công tác đưa lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài.
Ban đầu thì rất là khó khăn do cái tâm lý hộ dân người ta không muốn đi xa gia đình.
Hiện nay thì.

Trở thành cái phong trào, mình không cần phải vận động nữa mà người ta tự tìm đến.
Các tổ tư vấn ở các xã để người ta liên hệ và người ta đi lao động ở các nước ngoài.
Qua cái cho vay như thế này thì hàng năm mình đều là đạt từ 100 đến 150.
Cái kế hoạch mà giảm nghèo của địa phương.
Tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, nơi nhiều người dân sinh sống bằng nghề trồng cây cảnh.
Tỷ lệ hộ dân vay vốn đi xuất khẩu lao động cũng khá cao.
Các cán bộ ngân hàng đại diện tổ vay vốn tại các địa phương cũng thường xuyên đến các hộ tuyên truyền tìm hiểu.
Để có thể hỗ trợ các thủ tục cũng như giúp họ giải quyết khó khăn nếu có.
Nhờ đó nhiều hộ vay vốn đã có thể đầu tư thêm tiền mở rộng kinh doanh cây cảnh.
Hoặc đơn giản dành dụm vốn cho con sau khi hết hạn hợp đồng về nước.

Có thể nói việc đưa lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài.
nhất là các nước phát triển là chủ trương lớn được cấp ủy chính quyền các cấp ở Đồng Tháp hết sức quan tâm.
Bởi qua đó, Đồng Tháp xem việc lao động đi làm việc ở nước ngoài là cách đào tạo nguồn nhân lực cho tương lai, góp phần tái cơ cấu nông nghiệp của địa phương.
bởi qua đó đồng tháp xem việc lao động đi làm việc ở nước ngoài là cách đào tạo nguồn nhân lực cho tương lai góp phần tái cơ cấu nông nghiệp của địa phương

về tình hình xuất khẩu lao động góp phần nâng cao nhận thức của nhân dân để mạnh dạn đưa con em

Đồng Tháp đã đưa 6.000 lao động đi làm việc tại nước ngoài, dư nợ cho vay khoảng 220 tỷ.
Dự kiến trong tháng 8 và tháng 9 năm 2019, Đồng Tháp tiếp tục đưa khoảng 880 lao động sang Nhật Bản làm việc.
Kết quả xuất khẩu lao động tại Đồng Tháp cho thấy sự nỗ lực của chính quyền địa phương và ngân hàng chính sách.
Trong việc hỗ trợ tối đa cho hộ nghèo, cận nghèo tiếp cận nguồn vốn, qua đó góp phần tạo công ăn việc làm cho nhiều hộ xóa đói giảm nghèo. Chương trình.

Không chỉ hỗ trợ bước đầu, Đồng Tháp còn chủ động xây dựng cả phương án phát huy lợi thế hậu xuất khẩu lao động.
Theo đó, Đồng Tháp đã liên kết mở thêm kênh du học nhằm tạo cơ hội cho người lao động đủ điều kiện đi tu nghiệp chương trình đại học để có việc làm gắn với chức danh nghề nghiệp, tạo ra sự ổn định lâu dài, giới thiệu việc làm, hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp sau khi hết hạn lao động trở về địa phương.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Tháp, từ đầu năm 2019 đến nay, tỉnh đã đưa hơn 1.300 lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài.
Tập trung ở các thị trường truyền thống như Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, hiện tỉnh này cũng tiến hành các giải pháp tìm thị trường mới như Ba Lan để đưa lao động địa phương sang làm việc.
Có thể nói, những đồng vốn vay tín chấp đối với hộ nghèo, cận nghèo, đối tượng chính sách trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã thực sự phát huy hiệu quả, đem lại khởi sắc mới về kinh tế cho bà con tại nhiều thôn xóm ấp.
Điều quan trọng không phải là đồng vốn vay mà là cách thức tuyên truyền, cách thức sử dụng hiệu quả của mỗi người dân nơi đây từ cán bộ ngân hàng, cán bộ địa phương và hộ dân.
Thưa quý vị, theo số liệu từ Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trong 5 năm, giai đoạn 2013-2017, số lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài tăng mạnh, trung bình tăng 10% một năm.
Điều này cho thấy nhu cầu ngày càng tăng cao của người dân.
Nhiều vùng quê nghèo đã thực sự đổi thay.
Theo chiều hướng tốt hơn. Tuy nhiên, rất cần có thêm nhiều địa phương quyết liệt hơn, thực thi nhiều giải pháp hiệu quả hơn trong việc hỗ trợ cho hộ dân vay vốn xuất khẩu lao động như Đồng Tháp, để từ đó góp phần xây dựng đất nước ta đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.